Chiều ngày 16 tháng 7, Đại học Đà Nẵng công bố mức điểm nhận đăng ký xét tuyển vào các ngành đào tạo của các trường thành viên.
Gồm các trường Đại học Bách khoa, Đại học Kinh tế, Đại học Sư phạm, Đại học Ngoại ngữ, Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Phân hiệu Đại học Đà Nẵng tại Con Tum, Viện Nghiên cứu và Đào tạo Việt Anh, khoa Y Dược, khoa Công nghệ Thông tin và Truyền thông, khoa Giáo dục Thể chất.
Trong đó, mức điểm nhận đăng ký xét tuyển cao nhất thuộc khối ngành y khoa với 19 điểm.
Cũng trong chiều ngày 16 tháng 7, Đại học Đà Nẵng đã thông báo nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển phương thức tuyển sinh riêng, xét học bạ, đợt 1 vào một số đơn vị thành viên với 1.287 chỉ tiêu.
Theo đánh giá, do đề thi năm nay khó hơn năm ngoái, nên mức điểm nhận đăng ký xét tuyển của các trường năm nay cũng giảm từ 0,5 đến 2 điểm. Thời gian nhận hồ sơ đợt 1 từ nay đến hết ngày 31 tháng 7.